Bộ Xây dựng đã tổ chức hội nghị đánh giá tình hình nhiệm vụ năm 2016 và triển khai nhiệm vụ năm 2017.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng dự và chỉ đạo các nhiệm vụ trọng tâm cần tập trung triển khai trong năm 2017.
Năm 2016, Bộ Xây dựng đã tập trung xây dựng, hoàn thiện thể chế, nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về đầu tư xây dựng.
Tăng cường quản lý, kiểm soát phát triển đô thị theo quy hoạch và kế hoạch, tiếp tục tái cơ cấu thị trường bất động sản.
Đồng thời tăng cường phân cấp, đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, đẩy nhanh tiến trình tái cơ cấu ngành.
Giá trị sản xuất toàn ngành ước đạt 1.089 tỷ đồng, tăng 10,4% so với năm 2015, đạt 104% kế hoạch.
Đóng góp trên 6,2 vào mức tăng trưởng chung của cả nước.
Đánh giá cao những đóng góp của ngành xây dựng và phát triển kinh tế xã hội, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Cũng đã chỉ ra một số hạn chế, những nguyên nhân và nhiệm vụ trọng tâm cần tập trung, nỗ lực thực hiện trong thời gian tới.
Luôn luôn coi trọng cái việc gắn việc cấu trúc lại cái thị trường bất động sản với thực hiện chiến lược nhà ở quốc gia.
Với kế hoạch phát triển nhà ở của mỗi địa phương theo hàng năm, trung hạn và dài hạn.
Bởi vì sao? Bởi vì kế hoạch phát triển nhà ở đây chính là nhu cầu cho người dân.
Mà thị trường bất động sản cũng phải phát triển căn cứ vào cái cầu của nền kinh tế, cầu của xã hội.
Và khả năng thanh toán của người dân.
Chứ không phải phát triển.
Bất động sản với bất kỳ giá nào để tạo ra những cái sản phẩm mà không có người mua.
Hoặc là người dân không có đủ khả năng để mua.
Và đặc biệt là trong này thì lấy cái nhà ở xã hội là trọng tâm.
Mười nhiệm vụ trọng tâm của năm 2017, Bộ Xây dựng tiếp tục coi trọng xây dựng thể chế là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu.
Vừa thường xuyên vừa cấp bách. Bộ cũng xác định sẽ kiên trì thực hiện các giải pháp kiểm soát sự phát triển của thị trường bất động sản.
Để khắc phục lệch pha cung cầu.
Đa dạng hàng.
Hóa bất động sản nhà ở, đẩy mạnh phát triển nhà ở xã hội cho thuê.